Hòa bình, ổn định là điều kiện tiên quyết để phục hồi và phát triển.
Ổn định chỉ có được khi quan hệ quốc tế được duy trì dựa trên luật lệ.
Các quốc gia cùng tôn trọng, hiểu biết, đối thoại, hợp tác và tin cậy lẫn nhau.
ASEAN sẽ tiếp tục phát huy vai trò trung tâm trong dẫn dắt các tiến trình đối thoại.
Và hợp tác sâu rộng ở khu vực.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ khai mạc Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Và các hội nghị cấp cao liên quan.
Đợt hoạt động quan trọng nhất của năm ASEAN trên cương vị là Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đây là hội nghị cấp cao cuối cùng của năm ASEAN do Việt Nam chủ trì tổ chức.
Trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 là dịp để ASEAN đánh giá một cách tổng thể.
Những kết quả hợp tác trong cả năm, trong cả công tác hoạt động nội khối.
Cũng như các hợp tác với các đối tác, đề ra những định hướng ưu tiên cho giai đoạn tiếp theo.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Chúng ta đang trải qua những thời khắc vô cùng khó khăn.
Khi cuộc sống và sinh mạng người dân bị đe dọa bởi dịch COVID-19.
Đời sống kinh tế xã hội bị đảo lộn, chất chồng thêm bởi thiên tai, bão lũ, hạn hán gay gắt.
Những tiến bộ xã hội và thành quả kinh tế tích lũy được hàng thập kỷ.
Có nguy cơ bị cuốn trôi và các quốc gia cần nhiều năm nữa để khắc phục và vượt qua những tổn thất này.
Trăn trở với nỗi đau của người dân, đau đáu với nhu cầu khôi phục để vượt qua giai đoạn cam go này.
Chính phủ các nước ASEAN của chúng ta đã đoàn kết cùng hành động ngay từ những ngày đầu.
Từ giữa tháng 2 2020, Chủ tịch ASEAN đã ra tuyên bố về ứng phó chung của ASEAN trước bùng phát dịch Covid-19.
Giữa tháng 4 2020, khi dịch Covid-19 mới bùng phát.
Trên tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng đã diễn ra cuộc họp cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN cộng 3.
Về ứng phó với dịch Covid 19.
Lãnh đạo các nước ASEAN và các đối tác đã có những cam kết mạnh mẽ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh khó khăn không chùn bước, thách thức chẳng sờn lòng.
Dịch bệnh COVID-19 đã không thể cản trở tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Hợp tác trên ba trụ cột vẫn được triển khai tích cực, đúng tiến độ qua kết quả đánh giá giữa kỳ.
Các kế hoạch tổng thể thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2045.
Tôi cũng xin nhấn mạnh nhu cầu cần thiết.
Nâng cao năng lực thể chế và khả năng vận hành hiệu quả của bộ máy ASEAN.
Để thích ứng các yêu cầu đòi hỏi tình hình mới.
Thực hiện nhiệm vụ kép vừa chống dịch vừa thúc đẩy phục hồi.
Chúng ta sẽ chính thức thông qua tại hội nghị lần này.
Khung phục hồi tổng thể ASEAN và kế hoạch triển khai cụ thể cho cả ba trụ cột.
Các kế hoạch duy trì ổn định chuỗi sản xuất và cung ứng.
Đẩy mạnh kết nối và khôi phục giao thương trong khu vực.
Đang được khẩn trương thúc đẩy, hình thành khuôn khổ đi lại an toàn.
Cho doanh nhân, nhà đầu tư trong bối cảnh Covid 19.
Trước mắt chúng ta có thể xem xét mở lại lối đi chung.
Cho công dân ASEAN tại các cửa khẩu.
ASEAN trên tinh thần tự cường đã tỉnh táo và kiên định tiếp cận.
Cân bằng và hài hòa, giữ vững vai trò trung tâm.
Không bị trao đảo, cuốn vào các dòng xoáy biến động thế giới và khu vực.
Tôi hoan nghênh tuyên bố của các bộ.
Trưởng Ngoại giao ASEAN nhân kỷ niệm 53 năm thành lập hiệp hội.
Đã khẳng định quyết tâm duy trì khu vực Đông Nam Á.
Hòa bình, an ninh, ổn định và trung lập.
ASEAN cũng đã thể hiện nhất quán lập trường nguyên tắc và cam kết mạnh mẽ.
Xây dựng Biển Đông, nơi có tuyến hàng hải huyết mạch của khu vực và toàn cầu.
Trở thành vùng biển hòa bình và ổn định, an ninh và an toàn.
Cho tự do lưu chuyển hàng hóa, nơi mà khác biệt tranh chấp.
Được giải quyết bằng các biện pháp hòa bình.
Nơi pháp luật được tôn trọng, tuân thủ các giá trị chung được khẳng định.
Đề cao ý nghĩa của UNCLOS 1982 là khung khổ cho mọi hoạt động trên biển.
Chúng ta trông đợi sớm hoàn thành bộ quy tắc ứng xử trên biển Đông COC.
Hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế UNCLOS.
Thủ tướng nhấn mạnh, khép lại năm 2015.
Cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các cấp cao giữa ASEAN với các đối tác.
Sẽ có ý nghĩa quan trọng trong hoàn tất triển khai các ưu tiên đề ra của năm 2020.
Và định hướng hợp tác trong giai đoạn mới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ rõ ASEAN cần tập trung nguồn lực và nỗ lực.
Ở mức cao nhất để từng bước đẩy lùi nguy cơ dịch bệnh COVID-19.
Sớm có vaccine phòng bệnh cũng như các phương thức điều trị hữu hiệu.
Nâng cao năng lực y tế dự phòng để đáp ứng tốt nhất với các tình huống y tế khẩn cấp.
Bảo vệ sức khỏe và tính mạng của người dân.
Song song với đó, chúng ta cần đẩy mạnh các biện pháp hỗ trợ doanh nghiệp khôi phục sản xuất.
Kinh doanh, việc làm và sinh kế cho người dân.
Các hội đồng cộng đồng ASEAN khẩn trương bắt tay thực hiện khung phục hồi tổng thể của ASEAN.
Và kế hoạch triển khai ngay sau hội nghị này.
ASEAN cần xác lập vị trí của mình trong sự dịch chuyển sức mạnh kinh tế chính trị.
Giữa các quốc gia cũng như những điều chỉnh của chuỗi sản xuất.
Cung ứng toàn cầu, lợi thế cạnh tranh sẵn có của ASEAN.
Cần được bổ sung thêm các giá trị của khoa học, công nghệ tiên tiến.
Năng lực chuyển đổi số, nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cũng như khả năng đa dạng hóa các thị trường đầu vào và đầu ra.
Thủ tướng nhấn mạnh hòa bình, ổn định là điều kiện tiên quyết để phục hồi và phát triển.
Ổn định chỉ được coi khi quan hệ quốc tế được duy trì dựa trên luật lệ.
Các quốc gia cùng tôn trọng, hiểu biết, đối thoại, hợp tác và tin cậy lẫn nhau.
ASEAN sẽ tiếp tục phát huy vai trò trung tâm.
Trong dẫn dắt các tiến trình đối thoại và hợp tác sâu rộng ở khu vực.
Gắn kết sự tham gia, đóng góp của các đối tác vào các vấn đề thuộc quan tâm và lợi ích chung.
Ứng phó hữu hiệu với các thách thức.